Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì buổi tổng duyệt.
Chuẩn bị cho hội nghị cấp cao hợp tác tiểu vùng Mekong mở rộng lần thứ 6.
Và hội nghị cấp cao khu vực Tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam lần thứ 10.
Tại buổi tổng duyệt, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các thành viên ban tổ chức.
Đã giả soát và diễn tập như thực tế kịch bản của từng phiên họp.
Kế hoạch di chuyển các đội hình xe, các hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Các phương án đón tiễn lãnh đạo cấp cao các nước và các tổ chức quốc tế.
Công tác hướng dẫn, phục vụ phóng viên tác nghiệp, công tác an ninh y tế.
Và các hoạt động lễ tân hậu cần khác.
Thủ tướng nhấn mạnh đây là hai trong các sự kiện đa phương lớn nhất.
được tổ chức tại việt nam trong năm hai nghìn mười chín
Các hội nghị là cơ hội để các nhà lãnh đạo trao đổi về tăng cường hợp tác đầu tư.
Kết nối khu vực, thúc đẩy thương mại, quản lý và sử dụng bền vững các nguồn tài nguyên thiên nhiên.
Đây cũng là dịp để Việt Nam khẳng định cam kết và đóng góp của mình.
Vào các cơ chế hợp tác Mekong nói chung và hội nghị cấp cao hợp tác tiểu vùng Mekong mở rộng.
Lần thứ sáu và hội nghị cấp cao khu vực tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam nói riêng.
Đồng thời thúc đẩy hợp tác khu vực nhằm phục vụ các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng đề nghị các tiểu ban, ban thư ký và các bộ ngành liên quan tập trung ưu tiên.
Làm tốt nhất các phần việc được giao, chuẩn bị chú đáo các phương án tổ chức, lễ tân báo chí, hậu cần.
An ninh, y tế và các phương án dự phòng khác, bảo đảm các hoạt động diễn ra thông suốt, trang trọng, an toàn.
Đáp ứng các tiêu chuẩn theo thông lệ các hội nghị cấp cao hợp tác tiểu vùng Mekong.
Và hội nghị cấp cao khu vực tam giác phát triển Campuchia Lào Việt Nam.
Và trên cơ sở hiệu quả, tiết kiệm tối đa.
Thủ tướng cũng yêu cầu các đơn vị đã khẩn trương rút kinh nghiệm, điều chỉnh và khắc phục kịp thời những khâu còn chưa hoàn thiện.
Đồng thời bố trí lực lượng chặt chẽ, có phương án xử lý các tình huống đột xuất có thể xảy ra.
Nhằm bảo đảm các hoạt động của Hội nghị cấp cao hợp tác tiểu vùng Mekong mở rộng lần thứ 6.
Và hội nghị cấp cao khu vực Tam giác phát triển Campuchia, Lào, Việt Nam lần thứ 10 thành công về mọi mặt.